Dừng đỗ theo ý muốn.
Đi xe máy cũng tạo cảm giác gần gũi hơn với người dân địa phương trên những mảnh đất mình đi qua.
Hầu như những bạn thích cảm giác gần như cảm giác mạnh ạ, thích trải nghiệm những cung đường mới, những cung đường mà gần như ít những người ít đi ạ.
Để mình cái nhất nhất là có người là đi để thể hiện với người khác là mình đi được. Đấy ạ, là mình đi được đó đây.
Hoặc có người thì lại thích cảm giác là mình trải nghiệm những cung đường đẹp.
Những cái cung khó là thường thường những cung đường rất là đẹp và cảnh cảnh đẹp, rồi đồ ăn, rồi có con người.
Với dân phượt, những cung đường càng sâu, càng xa, càng hiểm trở, càng có sức hấp dẫn.
Nhưng cũng chính tại những cung đường đó, họ cũng phải đối mặt với những bất trắc.
Đôi khi nguy hiểm đến cả tính mạng.
Những sự cố như ngã xe, xây xát, hỏng xe, gặp mưa lũ, không chuyến đi nào là không có.
Những chuyến đi bồng bột và thiếu sự chuẩn bị tìm hiểu đã đưa đến những hệ quả xấu.
Năm nào cũng có những mảnh đời còn rất trẻ mãi mãi nằm lại trên những cung đường phượt.
Cũng mới đây, Thi An Kiện, một phượt thủ trẻ tuổi ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh đã cùng 6 người khác tham gia cùng tản năng Phan Dũng ở Lâm Đồng, Bình Thuận.
Nhưng đến 12 giờ trưa ngày 12 tháng 5 năm 2018, nhóm bị lạc kiện khi trên đường đi xuống.
Phép màu đã không xảy ra với Thi An Kiện.
Cuối cùng thì mọi người cũng tìm thấy anh ở tầng thứ tư của thác Lao Phào.
Tuổi trẻ của anh đã nằm lại với cung đường đẹp nhất Việt Nam.
Và sau khi chở đến điểm đấy tôi thả bạn ấy xuống và tôi đi việc của tôi.
Tôi cũng không biết mặt một bạn ấy như thế nào.
Và tôi chỉ trước khi tôi dừng lại, tôi chỉ nói bạn một câu rằng em rất là liều.
Khi em kia không biết.
Anh là ai? Anh đi xe như thế nào mà em dám giao tính mạng cho anh đi đoạn đường đèo này?
Bị lợi dụng khi bị nhét hàng cấm vào tư trang hành lý.
Nếu dân phượt không cảnh giác, rất dễ rơi vào cảnh tình ngay lý gian.
Trong lúc dừng chờ uống nước hay là chờ ăn thì họ cũng có ví dụ như là nhờ mình cầm một vật đồ gì đó.
Xong rồi tí nữa sẽ có bố mẹ hoặc là con trai ra lấy hộ, người ta có việc bận ạ.
Thì người ta có thể gửi ma túy.
Hoặc là đồ vật dụng cấm mình không thể biết được.
Không ai có thể bảo vệ bạn tốt hơn ngoài chính bạn.
Vì vậy khi tham gia một cung phượt, đừng đánh cược bản thân với những điều bất trắc.
Nói không với các hành vi vượt quá giới hạn, tuyệt đối đừng nên chỉ biết đi thôi, chẳng biết gì.
Phượt đang là thú vui của đông đảo giới trẻ hiện nay.
Nó mang những vẻ đẹp riêng của sức trẻ Việt và thế giới.
Tuy nhiên, cẩn thận trong những chuyến đi luôn là yếu tố cần thiết.
Bởi hơn bao giờ hết.
An toàn về tính mạng của con người là quan trọng và đáng quý hơn cả.
Bây giờ mà có rất nhiều bạn gái thích đi phượt mà cũng chưa có kinh nghiệm về chuyện này.
Mà đang ngồi nghe talk show của anh em mình.
Thì anh có một lời ngắn gọn nào cho các bạn ấy?
Tôi muốn nhắn nhủ với các bạn rằng là.
Kiến thức cho mình từ những người đi trước để có một sự chuẩn bị sẵn sàng và có sự lựa chọn tốt cho mình, cảm thấy rằng cuộc chơi có nên hay không.
Và cái cuộc chơi nào là đúng đắn, đi với ai là đúng.
Nghĩa là tôi chỉ muốn nói là trang bị kiến thức cho bản thân trước.
Thay vì là khi vào cũng thế đã rồi và không biết phải làm như thế nào.
Vâng, cảm ơn anh.
Viện Báo chí ngày ngày ngày xưa của chị thì là.

Khi mà cái chuyện xảy ra với em ấy, nghĩ lại.

Em cũng.

Thường thì em cũng.
Như thế thì mình mới trưởng thành lên. Cũng.

Phải nhìn.

Đấy, từ cái chuyện xấu đấy. Nhiều khi là nó diễn ra mình tự tự trải qua thì mình sẽ thấm thía hơn, đúng không? Vâng, đúng rồi. Còn lại nghe người khác nói thì sao mình lại, tức là nó không phải là cái trải nghiệm thật sự. Vâng. Nó nhiều khi là mình cứ tưởng là mình hiểu nhưng cho đến khi mình trải qua chuyện đấy mình mới thật sự hiểu nó là như nào. Và mình mới tin, đúng không? Vâng, đúng rồi. Em thấy nếu mà đi như thế thì các bạn nên chuẩn bị sẵn các cái kiến thức cho mình, với lại cả phòng bị sẵn những cái mà gọi là có thể xảy ra.
Chắc là anh cũng còn nhận được nhiều.
Hoặc là anh sẽ nhận được rất nhiều ý kiến phản biện anh.
Nếu như anh làm rõ cái nhân diện của mình.
Tôi nghĩ là cũng không cần thật là cần thiết.
Chúng tôi cũng đang muốn có những tiếng nói thật sự cởi mở, thẳng thắn.
Nhưng chắc chắn không hệ lụy, không làm ảnh hưởng đến cuộc sống cá nhân của những cái người tham gia đối thoại với chúng tôi.
Và đó là cái cơ hội để mọi người cùng được nghe những tiếng nói thẳng thắn.
Và chúng ta sẽ cố gắng để cùng thay đổi nhận thức trong một thời gian sớm nhất có thể.
Và mong rằng là.
Sự tôn vinh tự do của những người trẻ sẽ có những cái lựa chọn khôn ngoan, có trách nhiệm hơn.
Nghe xong câu chuyện của Lê Anh với khách mời thì các bạn còn thích đi phượt không?
Hãy tự trả lời câu hỏi này.
Và Linh hy vọng rằng các bạn không từ bỏ ước mơ và sở thích đi phượt của mình.
Nhưng hãy đi phượt một cách văn minh.
Đó là thông điệp mà Lê nghĩ rằng là khách mời của chúng ta muốn truyền tải.
Đến đây thì khách mời của chúng ta đi rồi.
Và chiếc ghế lại trống.
Chúng tôi xin mời những khách mời tiếp theo đến với chúng tôi với câu chuyện mà quý vị nghĩ rằng nó sẽ có ích cho cộng đồng của chúng ta.
Bất kể đó là câu chuyện gì.
Liên hệ với chương trình theo địa chỉ nguoigiaumat.antv@gmail.com.
Còn bây giờ, như thường lệ, xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại quý vị và các bạn.